Trong khi đang bán hàng rong trước sảnh một khách sạn ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Thì hai chị em Trần Thị Hoa và Trần Thị Hòa đã nhận được một chiếc ví có nhiều tiền mặt cùng giấy tờ tùy thân bị đánh rơi.
Hai chị đã đem nộp chiếc ví trình báo lên công an để trao trả lại cho người đánh mất.
Và trong dịp Tết cổ truyền đang cận kề như thế này, hành động đẹp và đầy tính nhân văn như vậy lại càng trở nên đáng quý.
Theo chị Trần Thị Hoa và chị Trần Thị Hòa, vào lúc 7 giờ 30 phút sáng 12 tháng 1.
Khi họ đang giao bán hàng trước khu vực tiền sảnh khách sạn thì nhặt được chiếc ví.
Thấy bên trong có nhiều tiền cùng giấy tờ cá nhân mang tên Võ Đức Toàn, chú tại Ninh Bình.
Chị Hoa và chị Hòa đã nhanh chóng mang đến trình báo sự việc với công an thành phố Đông Hà.
Sau khi tiếp nhận, Công an Đông Hà đã kịp thời liên hệ với chủ tài sản theo giấy tờ có trong ví là anh Võ Đức Toàn, trú tại Ninh Bình, đến công tác tại Quảng Trị.
Tại cơ quan công an, anh Toàn đã được trao trả lại toàn bộ tài sản có trong ví gồm 40 triệu.
40.000 đồng.
đô la Mỹ, một số thẻ ngân hàng và giấy tờ tùy thân.
Được biết, chị Hoa và chị Hòa là hai chị em ruột, làm nghề bán quần áo rong, hoàn cảnh cuộc sống còn gặp nhiều khó khăn.